Thủ tướng đã có buổi tiếp bà Rosario Potel Casanova, đại sứ Cộng hòa Đông Uruguay.
Đến chào ra mắt nhân dịp nhận nhiệm kỳ tại Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Việt Nam coi trọng phát triển quan hệ với các nước Mỹ Latin nói chung.
Và Đông Uruguay nói riêng, mong muốn phát triển quan hệ hợp tác theo chiều sâu.
Nhất là kinh tế thương mại, đầu tư.
Thủ tướng đề nghị hai bên tiếp tục phối hợp chặt chẽ và ủng hộ lẫn nhau.
Tại các tổ chức quốc tế và diễn đàn đa phương.
Triển khai kết quả kỳ họp lần thứ nhất.
Ủy ban hỗn hợp về hợp tác kinh tế thương mại và đầu tư Việt Nam Đông Uruguay.
và các văn kiện hợp tác đã ký.
Bày tỏ cảm ơn tình cảm của người dân Việt Nam dành cho mình khi đến đây.
Đại sứ của đất nước có 3 triệu dân mong rằng.
Quan hệ hợp tác thương mại đầu tư giữa Đông Uruguay và Việt Nam có thể phát triển hơn nữa.
Bà đại sứ cho biết nhiều người bất ngờ khi biết Đông Uruguay.
Xuất khẩu sang Nhật Bản phần mềm nông nghiệp, chăn nuôi.
Đồng thời mong muốn Việt Nam sử dụng phần mềm này để phát triển nông nghiệp công nghệ cao.